Truyền hình Nhân dân đã phản ánh về nhiều dấu hiệu không rõ ràng, thiếu nhất quán trong phương án đền bù, hỗ trợ các hộ dân bị thu hồi đất thuộc dự án mở rộng quốc lộ 10, đoạn qua huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Đến thời điểm này đã hơn một tháng trôi qua, thế nhưng hơn 100 hộ dân thuộc 5 xã ven quốc lộ 10 của huyện Vĩnh Bảo vẫn còn nhiều vướng mắc, không được chính quyền địa phương giải quyết thỏa đáng.
Do vậy tiến độ của dự án thì ngày càng chậm, vượt quá thời hạn mặt bằng, bàn giao mặt bằng dự án.
Gia đình bà Ba là một trong số hơn 30 hộ thuộc xã Vĩnh An đến thời điểm này vẫn chưa nhận tiền đền bù, hỗ trợ và bàn giao mặt bằng thi công quốc lộ 10 mở rộng.
Vấn đề nằm ở chỗ gia đình bà đã mua đất của chính quyền địa phương từ năm 1993 và đã thực hiện đầy đủ nghĩa vụ tài chính.
Thế nhưng, đất bà lại được tính là đất nông nghiệp với mức bồi thường là 60.000 đồng một mét vuông và 30% giá trị tài sản trên đất.

mỗi năm cô phải đọc tài sản
Và cứ chỉ trả cho cô 30% tài sản trên đất. Trong thông báo số 473 ngày 15 tháng 12 năm 2016 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng đã nêu rõ.
Ủy ban nhân dân thành phố đồng ý hỗ trợ 100% giá đất với 16 hộ dân xã Vĩnh An có đất thu hồi do Ủy ban nhân dân xã giao trái thẩm quyền.
Nhưng các hộ đã thực hiện nghĩa vụ tài chính.
Như vậy, những hộ dân như nhà bà Ba thỏa mãn các điều kiện theo văn bản trên và đáng lẽ ra phải được nhận khoản hỗ trợ này.
Đất thời điểm năm 94 là xã giao vào mục đích canh tác thì được hỗ trợ được Ủy ban huyện, từ hội đồng bồi thường xác định đây là đất nông nghiệp và được hỗ trợ theo cái đất nông nghiệp.

nhân dân có kiến nghị được xã giao đất giai đoạn chín mươi bốn chín mươi năm đã nằm nghĩa vụ tài chính
Tuy nhiên tại thời điểm giao đất ấy, thì Ủy ban nhân xã đã có các cái biên bản thể hiện rõ diện tích giao đất ở.
Cho các hộ nhân dân tại trạm máy kéo và trạm lao là cách tim đường 16 mét.
Còn phần diện tích 20 mét tính từ chân đường trở ra ấy, thì Ủy ban nhân dân xã giao cho các hộ để canh tác nông nghiệp.
Vì vậy, Ủy ban nhân huyện đã áp dụng các chế độ chính sách bồi thường hỗ trợ đối với đất nông nghiệp theo quy định.
Theo lý giải của chính quyền địa phương, phần đất bị giải tỏa là đất hành lang tạm giao trước kia.
Ông sẽ là hộ duy nhất chính quyền xã Vĩnh An cung cấp được biên bản bàn giao đất năm 1993.
Theo biên bản này.
Ông được giao tổng cộng 360 m2, trong đó 200 m2 đất ở, 40 m2 đất vườn ao và 120 m2 đất hành lang được tạm giao để canh tác.
Tuy nhiên, hàng năm xã Vĩnh An vẫn thu thuế sử dụng đất của gia đình ông với mức tính cho 284 m² đất thổ cư và 120 m² đất nhà ở, tổng cộng 404 m².
Vậy diện tích đất ông phải nộp thuế lớn hơn nhiều so với văn bản xã Vĩnh An cung cấp và cũng không có phần đất nào ghi là đất hành lang tạm giao.
Tổng diện tích là tôi nộp thuế là 404 mét, trong đó có 284 mét thuế nhà đất, thuế thổ cư. Đó. Do Ủy ban nhân dân huyện giao chỉ tiêu cho gia đình nhà tôi và 120 mét vuông thuế nhà đất.
Vậy nay Ủy ban nhân dân xã huyện Vĩnh Bảo thu hồi đất của gia đình nhà tôi nhưng lại cho là đất nông nghiệp, chỉ đền bù có 60.000 một mét vuông.

Nếu chính quyền huyện Vĩnh Bảo không sớm giải quyết những vướng mắc của người dân, thì tiến độ của dự án còn tiếp tục bị chậm.